hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công ty thăm dò và khai thác dầu khí PVEP, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lọc hóa dầu Bình Sơn BSR và Liên doanh dầu khí Việt Nga Vietsopetro thuộc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Vụ án thuộc diện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án ngày 21 tháng 6 năm 2018, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Ra các lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Đối với Từ Thành Nghĩa, nguyên Tổng Giám đốc Liên doanh Dầu khí Việt Nga Vietsopetro, Võ Quang Huy, nguyên Chánh kế toán Liên doanh Dầu khí Việt Nga Vietsopetro.
Đinh Văn Ngọc, nguyên Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lọc hóa dầu Bình Sơn và Nguyễn Tuấn Hùng.
Trưởng ban tài chính Tổng công ty thăm dò và khai thác dầu khí PVEP.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tổ chức thi hành theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đường thủy trên sông Hậu khiến đại úy Huỳnh Thanh Danh, cán bộ phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh An Giang mất tích.
Sau một tuần nỗ lực tìm kiếm, đến khoảng 18 giờ ngày hôm qua, lực lượng tìm kiếm cùng với gia đình của nạn nhân đã tìm thấy thi thể đại úy Danh.
Nằm cách khu vực xảy ra va chạm khoảng 500 mét hướng về Cần Thơ.
Trước đó vào tối ngày 14 tháng 6, đoàn liên ngành tỉnh An Giang gồm các lực lượng tổ chức tuần tra bằng cano trên tuyến sông Hậu.
Khi đến khu vực đoạn sông thuộc thành phố Long Xuyên thì xảy ra va chạm với xà lan do ông Lê Văn Nghĩa điều khiển đang neo đậu.
Cú va chạm đã làm một người tử vong, một người mất tích và bốn người khác bị thương.
Sau nhiều nỗ lực, đến khoảng 18 giờ ngày hôm qua 21 tháng 6, lực lượng tìm kiếm đã tìm thấy thi thể của đại úy Danh.
Mang theo súng để đi đòi nợ, hai đối tượng gồm Phạm Trung Dũng và Nguyễn Tùng Ân vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Vào khoảng tháng 2 năm 2018, anh Nguyễn Vũ Tường Lân có mượn của Dũng 45 triệu đồng.
Khi anh Lân không còn khả năng để trả, tối ngày 2 tháng 5, Dũng đã mang theo một khẩu súng bắn.
Đạn bi cùng Ân đến nhà anh Lân để đòi nợ.
Tại đây, Dũng đã dí nòng súng vào đầu anh Lân kèm theo nhiều lời hăm dọa và dùng ổ khóa khóa trái cửa nhà anh Lân.
Sau đó Dũng yêu cầu anh Lân viết một giấy nợ mới với số tiền là 54 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nhà của Dũng, lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng và 33 viên đạn bi.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với Đặng Quốc Việt.
Trú tại xã Phú Tân, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau về hành vi giết người.
Nạn nhân là anh Đỗ Văn Chín, chú cùng địa phương.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 4 tháng 12 năm 2017, Việt đã lẻn vào vuông tôm của gia đình anh Chín.
Thực hiện hành vi trộm tôm thì bị phát hiện.
Trong lúc đánh nhau với anh Chín, Việt đã giật được khúc cây đánh liên tiếp vào người của nạn nhân.
Làm anh Chín gục xuống nước.
Việt nhanh chóng tẩu thoát, đến sáng ngày hôm sau thì gia đình phát hiện nạn nhân đã tử vong dưới vuông tôm.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đặng Quốc Việt án tù chung thân về tội giết người.
Đồng thời phải bồi thường tiền cho gia đình nạn nhân.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hai đối tượng gồm Vũ Xuân Trường và Nông Văn Tú.
Vừa bị công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Vào cuối tháng 5 năm 2018, Tú và Trường đến cửa hàng của anh Dương Minh Hoàng thuê xe ô tô.
Sau khi thuê xe, hai đối tượng mang xe đi cầm cố 150 triệu đồng để lấy tiền tiêu xài.
Và cắt đứt liên lạc với chủ cho thuê xe.
Nhận được tin báo, công an huyện Hữu Lũng nhanh chóng xác minh vụ việc.
Truy tìm và bắt được đối tượng Trường.
Hiện công an huyện Hữu Lũng đã thu hồi lại tài sản bị chiếm đoạt.
Định giá tài sản ô tô trị giá 350 triệu đồng và vận động đối tượng Tú ra đầu thú.
Một vụ cháy kho chứa nhựa thông vừa xảy ra tại công ty cổ phần thông Quảng Ninh.
Tại phường Phương Đông, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh vào chiều ngày hôm qua.
Khi đám cháy xảy ra, tại dây chuyền đang có 600 tấn nguyên liệu và sản phẩm.
Ngay khi nhận được thông tin, các lực lượng chức năng đã phối hợp tham gia chữa cháy.
Đến khoảng 19 giờ, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Mặc dù không gây thiệt hại về người, song đám cháy đã thiêu trụi hoàn toàn hơn 600 tấn nguyên liệu.
Và thành phẩm nhựa thông tại công ty cổ phần Thông Quảng Ninh.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định đám cháy bùng phát tại khu vực.
Có chứa nhiên liệu của dây chuyền sản xuất số 3, sau đó lan nhanh trên diện rộng.
Và thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhanh sáng nay.
Những diễn biến mới nhất về an ninh trật tự sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Trong bản tin 113 online lúc trưa nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.